Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 cho biết là tính đến chiều nay thì cả nước đã tiêm gần 185 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Ba tỉnh thành bao phủ mũi 2 trên 90%, 10 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82 đến dưới 90%.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Ra soát tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế đang tiến hành các thủ tục để chuẩn bị sẵn sàng cho việc tiêm chủng với nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và chỉ đạo của Thủ tướng.